Chiều ngày 3 tháng 6 theo giờ địa phương, Đại sứ quán Việt Nam tại Anh, hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Vietnam Airlines cùng các cơ quan chức năng của Anh đã phối hợp tiếp tục thực hiện thành công.
Chuyến bay đưa 337 công dân Việt Nam về nước.
Chuyến bay VN50 ngày ba tháng 6 có tổng cộng 337 hành khách là công dân Việt Nam đang sinh sống.
Làm việc và học tập tại Vương quốc Anh và Cộng hòa Ireland.
Đại sứ quán Việt Nam và văn phòng Vietnam Airlines đã nỗ lực hoàn thành các công tác chuẩn bị.
Và thủ tục cần thiết cho chuyến bay và hành khách, đồng thời tiếp tục hỗ trợ và hướng dẫn trực tiếp.
Tại sân bay, quá trình phục vụ và tổ chức thực hiện chuyến bay tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định về phòng chống dịch của Việt Nam.